Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa bắt giữ một đối tượng sống lang thang là thủ phạm gây ra nhiều vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Văn Vĩ, 28 tuổi.
Trưa ngày 11 tháng 5, khi đi ngang qua nhà một người dân ở đường Vân Đồn, phường Phước Hòa.
Thấy chiếc xe Honda Vision được dựng trước nhà mà chìa khóa vẫn cắm trên xe.
Vĩ đã lấy trộm rồi mang bán hơn 6 triệu đồng.
Qua truy xét, trưa ngày 12 tháng 5 đã bắt được Vĩ.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Vĩ khai nhận gây ra một số vụ trộm xe khác ở các phường trong thành phố.
Đáng chú ý, những chiếc xe mà đối tượng này trộm được đều còn chìa khóa ở trong ổ.
Cho thấy ý thức chủ quan của một số người dân.
Công an huyện Lâm Hà của tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố vụ án để làm rõ việc hàng nghìn cây thông.
Ở tiểu khu 292 xã Tân Thanh, huyện Lâm Hà bị hạ độc.
sau khi có kết luận trương cầu giám định giá trị thiệt hại ngày mười tháng năm công an huyện lâm hà

An huyện Lâm Hà đã ra quyết định khởi tố vụ án hủy hoại tài sản để làm rõ vụ việc.
Như tin đã đưa vào ngày 26 tháng 4, sau khi phát hiện và qua kiểm tra.
Xác định có 3.456 cây thông trồng từ năm 2002 bị kẻ gian dùng khoan pin.
Khoan vào gốc và bơm hóa chất diệt cỏ qua lỗ khoan.
Hậu quả là toàn bộ số cây thông trên với diện tích là 10,7 hectare bị chết dần.
Hiện vụ việc vẫn đang được điều tra.
Liên quan đến vụ việc nhiều học sinh lớp 2 bị cô giáo tát.
Đánh trong giờ kiểm tra và bị phụ huynh đưa clip lên mạng xã hội.
Vào sáng ngày hôm nay, lãnh đạo thành phố Hải Phòng đã có chỉ đạo khẩn cấp.
Các sở ngành liên quan vào cuộc làm rõ và xử lý nghiêm.
Theo đó, ngay sau khi nhận được thông tin về việc giáo viên Nguyễn Thị Thu Trang.
Giáo viên chủ nhiệm lớp 2A8 trường tiểu học Quán Toan, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Đánh hàng loạt học sinh lớp 2A7 trong tiết kiểm tra cuối năm.
Một cuộc họp khẩn giữa các sở ngành, Ủy ban nhân dân quận Hồng Bàng.
Do ông Nguyễn Văn Tùng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng chủ trì đã được tổ chức.
Tại cuộc họp này, ông Nguyễn Văn Tùng yêu cầu các đơn vị liên quan lập tức vào cuộc kiểm tra.
Xác minh và xử lý nghiêm đối với giáo viên trên.
Cũng như xem xét trách nhiệm của ban giám hiệu nhà trường đã để xảy ra sự việc này.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo